Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc cho biết vừa điều tra và xử lý một đối tượng nguyên là thôn trưởng có hành vi tham mô tài sản.
Đối tượng là Nguyễn Xuân Thanh, trú tại thôn 3 xã Ia Nam, huyện Ea H'leo.
Qua điều tra xác định trong thời gian giữ chức thôn trưởng thôn ba, Thanh được giao nhiệm vụ thu các khoản ngân sách nhà nước và các khoản thu quỹ huy động thôn ba.
Tổng số tiền mỗi hộ gia đình phải đóng cho ngân sách nhà nước và quỹ hoạt động của thôn trong năm 2020 là 512.000 đồng một hộ một năm.
Tuy nhiên, thay vì sử dụng tiền trên để hoạt động và xây dựng các công trình công ích cho thôn ba.
Thì Thanh đã có hành vi tham mô với số tiền trên 40 triệu đồng để tiêu xài vào mục đích cá nhân.